Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng Nguyễn Quang Tân, chú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án tổng cộng 22 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Tân đã thế chấp 8 xe ô tô do mình đứng tên cho ngân hàng để vay tiền.
Đến khoảng tháng 1 năm 2020, do làm ăn thua lỗ thông qua mạng xã hội Facebook.
Tân đã liên lạc với Lưu Trí Khang, sinh sống tại tp hcm, cung cấp thông tin thuê Khang làm giả 10 giấy chứng nhận đăng ký ô tô giả với giá 5 triệu đồng một đăng ký giả.
Sau đó Tân đã mang hai xe đến cầm cố cho anh Tô Đức Lợi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, lấy 1,150 tỷ đồng.
Tám giấy tờ giả còn lại Tân thế chấp vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Tp hcm chi nhánh Đắk Lắk lấy số tiền là 3,780 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền có được Tân đã trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tại phiên tòa, Nguyễn Quang Tân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tân 18 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 4 năm tù giam về tội làm giả sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
tổng hợp hình phạt tân phải chấp hành là hai mươi hai năm tù giam
tổng hợp hình phạt tân phải chấp hành là hai mươi hai năm tù giam